Tại Bảo tàng tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức triển lãm ảnh tư liệu.
Chuyên đề Quảng Ninh, những mốc son lịch sử.
Đây là hoạt động chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ toàn tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày là 26 và 27 tháng 9 tới đây.
Triển lãm hội tụ hàng trăm bức ảnh về các thành tựu chính trị, kinh tế, văn hóa.
Giáo dục, y tế, an ninh quốc phòng của tỉnh Quảng Ninh trong 5 năm qua.
Triển lãm cũng góp phần điểm lại các thành tiệu nổi bật, tiêu biểu về phát triển.
kinh tế xã hội của quảng ninh nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các sự kiện tiêu biểu hàng năm đã được vinh danh, hình ảnh về các đại hội cấp cơ sở.
Và các công trình tiêu biểu gắn biển chào mừng đại hội.
Thông qua triển lãm cũng tuyên truyền sâu rộng về mục đích, ý nghĩa tầm quan trọng.
Của Đại hội Đảng, phát huy truyền thống cách mạng, phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu, nhiệm vụ, đồng thời cổ vũ phong trào thi đua, lập thành tích.
Chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.